Chiều ngày 7 tháng 6, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới dự lễ công bố đường bay đi đến Osaka của hai hãng hàng không Vietnam Airlines và Jetstar Pacific.
Tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã biểu dương nỗ lực và chúc mừng hai hãng hàng không đã có sự phát triển nhanh chóng và thành công trong việc không ngừng hoàn thiện sản phẩm đường bay đi đến Nhật Bản.
Theo thông tin công bố, Vietnam Airlines chính thức đưa vào khai thác máy bay Boeing 7879 trên đường bay giữa Hà Nội Osaka.
Đánh dấu việc hoàn thiện các đường bay trọng yếu của hãng từ Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh.
Đến hai thành phố lớn nhất của Nhật Bản là Tokyo và Osaka. Jetstar Pacific sẽ mở hai đường bay thẳng nối liền hai thành phố Hà Nội, Đà Nẵng và Osaka.
Trở thành hãng hàng không giá rẻ đầu tiên của Việt Nam có đường bay thẳng tới Nhật.
Dự kiến các chuyến bay đầu tiên sẽ bắt đầu khai thác từ đầu tháng 9 năm 2017, tần suất 4 chuyến khứ hồi mỗi tuần từ cả hai thành phố bằng tàu bay Airbus A320.
theo thống kê dung lượng thị trường hàng không giữa hai nước đạt hơn một một triệu khách năm hai nghìn mười sáu ước đạt trên một ba triệu khách năm hai nghìn mười chín
Đạt trên 1,3 triệu khách năm 2017, tăng 17% và sẽ tiếp tục tăng trưởng đáng kể nhờ vào sản phẩm tàu bay lớn hơn của Vietnam Airlines và đường bay thẳng giá rẻ của Jetstar Pacific.